Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt khẩn cấp Nguyễn Minh Long, sinh năm 1982.
Thường trú tại quận Gò Vấp để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Đối tượng Long được xác định là nghi can gây ra vụ cháy hai căn nhà trên đường Nguyễn Oanh.
Quận Gò Vấp vào ngày 14 tháng 9 vừa qua.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận sau khi uống rượu vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 14 tháng 9.
Long đi bộ một mình đến trước cửa ngân hàng Exim Bank thì nhìn thấy dây dẫn điện âm từ đất lên đồng hồ điện của ngân hàng.
Long nảy sinh ý định đốt dây dẫn điện để xem, gây ra vụ cháy với hậu quả như trên.
Trước đó vào lúc 2 giờ 17 phút ngày 14 tháng 9, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp.
Nhận được tin báo cháy xảy ra tại ngân hàng Exim Bank ở quận Gò Vấp.
Đến 2 giờ 22 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, tổng thiệt hại ban đầu ước tính.